Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam cũng như quốc tế về các vấn đề mà báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về quan điểm của Việt Nam về việc Nga và Triều Tiên tăng cường mối quan hệ hợp tác thông qua hội nghị thượng đỉnh Nga Triều, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết. Quốc tế, sẵn sàng đóng góp vào việc thúc đẩy kết nối cung Thủ tướng Chính phủ sẽ tham dự lễ khai mạc và hội nghị bàn tròn thượng.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là ủng hộ tiến trình hòa bình và phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Việt Nam ủng hộ nỗ lực đối thoại của các bên hướng đến mục tiêu này vì lợi ích của người dân, vì hòa bình, an ninh, ổn định, hợp tác và phát triển trên bán đảo Triều Tiên, trong khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Liên quan đến việc Việt Nam hỗ trợ công dân Đoàn Thị Hương về nước, Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định.
Liên quan đến trường hợp công dân Đoàn Thị Hương thì Bộ Ngoại giao đang phối hợp.
Với các cơ quan hữu quan, Liên đoàn Luật sư Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia triển khai các thủ tục bảo hộ công dân cần thiết để đưa công dân Đoàn Thị Hương về nước, đoàn tụ với gia đình ngay sau khi được trả tự do.
Liên quan tới tình hình sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết, do cường độ làm việc cao, thời tiết thay đổi đã ảnh hưởng đến sức khỏe của Tổng Bí thư, Quốc tế, sẵn sàng đóng góp vào việc thúc đẩy kết nối khu vực của Việt Nam. Thủ tướng Chính phủ sẽ tham dự lễ khai mạc và hội nghị bàn tròn thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Quốc tế. Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đồng chí Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ sớm trở lại làm việc bình thường.